Hướng tới kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 năm 1947, ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Các địa phương trên cả nước đã đẩy mạnh các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, tri ân người có công.
Xã hội hóa công tác chăm sóc đối tượng chính sách, người có công.
Các hoạt động này được triển khai sâu rộng, trở thành nghĩa cử cao đẹp trong đời sống nhân dân.
Trong dịp này, thành phố Hải Phòng đã dành hơn 191 tỷ đồng tặng quà cho 47.650 cá nhân.
Ba cơ sở sản xuất kinh doanh tiêu biểu của thương binh bệnh binh, 28 người có công.
Và ba trung tâm điều dưỡng thương binh bệnh binh nặng ở các tỉnh Ninh Bình, Bắc Ninh, Hà Nam.
Có người Hải Phòng đang điều trị điều dưỡng.
Các cá nhân được tặng quà trong 11 nhóm gồm bà mẹ Việt Nam anh hùng đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Thân nhân liệt sĩ đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng và người thờ cúng liệt sĩ.
Thương binh, người hưởng chính sách như thương binh, người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng, người hoạt động cách mạng hoặc hoạt động kháng chiến bị địch bắt tù đầy.
Đang hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng, mỗi suất quà trị giá 4 triệu đồng một người.
Nhân dịp kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, tỉnh Hà Nam dành tổng kinh phí hơn 17,5 tỷ đồng.
Để thăm tặng quà trên 28.988 thương binh bệnh binh, gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng.
Tỉnh cũng chỉ đạo Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố trực thuộc tổ chức các hoạt động tri ân.
Đẩy mạnh phong trào đền ơn đáp nghĩa, tích cực chăm lo đời sống cho người có công với cách mạng.
Tại các điểm đến thăm, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Hà Nam đã bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc của Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân trong tỉnh đối với những cống hiến hy sinh to lớn của các mẹ Việt Nam anh hùng, liệt sĩ, thương binh.
Người có công với cách mạng, với độc lập tự do của dân tộc.